Đó, lực lượng của quân khu 9 sẽ sử dụng phương tiện chuyên dụng để soi thăm dò, xác định chính xác vị trí cháu bé đang ở đâu để khoan cắt, phá rỡ, đưa cháu bé ra, đồng thời có các bước xử lý tiếp theo. Đây là vụ tai nạn rất hy hữu, điều kiện cứu hộ vô cùng khó khăn và ngặt nghèo.
Nhưng dù chỉ còn tia hy vọng mong manh, các lực lượng vẫn sẽ nỗ lực đến cùng.
Để cứu cháu bé trong thời gian sớm nhất.
Tiếp tục với các tin tức khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa ra quyết định khởi tố, tạm giam đối tượng Cho Thanh Tùng, 27 tuổi.
Trú tại thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi giết người.
Công an tỉnh Đồng Nai xác định Cho Thanh Tùng là đối tượng đã dùng dao Thái Lan.
Đâm một nhát trúng vào ngực trái của đại úy Nguyễn Thế Đức.
Phó trưởng công an phường An Hòa, thành phố Biên Hòa trong khi làm nhiệm vụ.
Nguyên nhân dẫn tới vụ việc trên là do trước đó Tùng va chạm giao thông.
Với hai người đàn ông chưa rõ lai lịch nên xảy ra mâu thuẫn.
Đại úy Nguyễn Thế Đức cùng với ba đồng chí tổ bảo vệ dân phố đang trên đường tuần tra.
Thì phát hiện Tùng cầm dao truy đuổi trên đường nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, Tùng không chấp hành mà dùng dao đâm đại úy Đức gây thương tích nặng.
Với hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự, Hà Thị Trang, trú tại phường Tân An.
Thành phố Buôn Ma Thuột vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Từ đầu năm 2021, Trang tìm người cần vay tiền để thỏa thuận thế chấp tài sản.
Thủ đoạn của Trang là yêu cầu người vay phải đến văn phòng công chứng.
Làm biên bản giao nhận tiền để chuyển nhượng.
Quyền sử dụng đất đối với tài sản thế chấp.
Sau khi hết thời gian thỏa thuận, nếu người vay không trả đủ số tiền gốc và lãi.
Thì tài sản thế chấp sẽ hoàn toàn thuộc quyền sử dụng của Trang.
Số tiền Trang cho vay giao động từ 100 triệu đồng cho đến 1,2 tỷ đồng.
Lãi suất là 4 đồng một triệu một ngày, tương đương với 146% một năm. Cái mà 200 triệu thì nếu mà tiền lãi về là bao nhiêu?
Từ tháng 1 năm 2021 cho đến tháng 4 năm 2022, Trang đã cho nhiều người dân.
Ở thành phố Buôn Ma Thuột vay 4,9 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 1 tỷ đồng.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội đánh bạc. Đối tượng